Nổi tiếng. Tại thời điểm kiểm tra, đội quản lý thị trường phát hiện công nhân của công ty Sài Gòn Vê Guông đang thay đổi bao bì bột ngọt được nhập từ Thái Lan và Trung Quốc loại 25 kg, chiết ra bao bì nhỏ loại 100 đến 500 g, nhãn mác ghi xuất xứ tại Việt Nam.
Công ty Sài Gòn Vê Guông có dấu hiệu vi phạm về hàng hóa có nhãn mác, bao bì ghi chỉ dẫn giả mạo về nguồn gốc hàng hóa, nơi sản xuất.
Lực lượng quản lý thị trường đã niêm phong hơn 100 tấn bột ngọt, đình chỉ hành vi vi phạm nêu trên và tự bảo quản, không được xuất bán hoặc đưa vào.
Đóng gói 4.200 bao bột ngọt xuất xứ từ Trung Quốc, Thái Lan, tương đương với 105 tấn để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.